Theo thống kê của Bảo hiểm xã hội Việt Nam, trong giai đoạn trước năm 2019.
Bình quân số người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện tăng khoảng từ 20% đến 30% so với năm trước.
Và bắt đầu tăng mạnh từ năm 2019.
Cụ thể năm 2019, số người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện đạt hơn 558.000 người.
Gấp 2 lần so với năm 2018, bằng cả 11 năm trước cộng lại.
Năm 2020, số người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện đạt hơn 1,12 triệu người.
Gần gấp đôi so với số tham gia năm 2019 và bằng khoảng 12 năm trước cộng lại.
Đạt 2,28% lực lượng lao động trong độ tuổi lao động, vượt chỉ tiêu nghị quyết số 28 của Trung ương đề ra.
Tính đến tháng 11 năm 2023, số tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện là 1,508 triệu người.
Tăng 8,95% so với cùng kỳ năm 2022.
Tuy nhiên, để đạt bao phủ 60% lực lượng lao động tham gia bảo hiểm xã hội.
Và 60% người cao tuổi có lương hưu vào năm 2030 cần có những giải pháp cải cách mạnh mẽ.
Với sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị, bảo hiểm xã hội các địa phương đã chủ động phối hợp với hội nông dân.
Hội phụ nữ huyện, xã tập trung triển khai nhiều mô hình truyền thông như mô hình đi sâu, tư vấn sát.
Xã điểm tham gia phát triển bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Nhằm mang đến cho người dân cái nhìn đúng đắn về chính sách bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Gia đình chị Nguyễn Thị Chiến ở xã Tràng Sơn, huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội.
Có truyền thống làm nghề mộc từ nhiều năm nay.
Thời gian trước công việc ổn định, đều đặn, sức khỏe tốt nên hai vợ chồng chị Chiến chưa nghĩ đến việc chăm sóc sức khỏe khi hết tuổi lao động.
Tuy nhiên, qua sự tuyên truyền của cán bộ bảo hiểm xã hội huyện Thạch Thất.
Hội phụ nữ, vợ chồng chị Chiến đã ý thức được sự cần thiết phải tham gia vào hệ thống an sinh của nhà nước.
Bởi công việc hàng ngày thường xuyên tiếp xúc với mùn cưa, bụi gỗ, tiếng ồn sẽ gây ảnh hưởng không nhỏ đến sức khỏe khi về già. Tôi cũng biết đến cái bảo hiểm xã hội tự nguyện là cách đây 5.
Bưu điện đến để chia sẻ và tôi thấy cũng rất là hợp lý, bởi vì là mỗi tháng chúng ta chỉ cần tiết kiệm ít nhất cũng là 138.000. Với cái điều kiện gia đình nhà tôi thì cũng chưa phải là khá nên cũng tham gia là mỗi tháng tiết kiệm 500 để cái mức sau này thì tối thiểu cũng được đến 2 triệu thì cũng có về khoản về dưỡng già. Với sau này mà không may cái rủi ro thì cũng được bảo hiểm xã hội cái lo cho cái tôi cái tiền mai táng, cũng không lo phải lo phiền lụy đến con cái. Bà Hoàng Thị Xuyên, năm nay 68 tuổi, ở xã Vạn Điểm, huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội.
Công tác ở hợp tác xã nông nghiệp Vạn Điểm từ năm 1978, nhưng đến năm 2003 mới có quy định về tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc cho những người làm việc ở hợp tác xã.
Từ năm 2003 đến năm 2017, bà Xuyên tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc được 14 năm nhưng chưa đủ 20 năm.
Còn thiếu khoảng 5 năm nữa bà Xuyên mới đủ điều kiện để được hưởng lương hưu.
Nhạy bén nắm bắt tình hình qua rà soát danh sách các đối tượng trên địa bàn.
Các cán bộ bảo hiểm xã hội huyện Thường Tín đã đến nhà tuyên truyền, vận động bà Xuyên tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Theo hình thức đóng tiền một lần cho số năm còn lại để hưởng lương hưu.
Từ tháng 12 năm 2017, bà Xuyên bắt đầu được hưởng chế độ lương hưu hàng tháng và được cấp thẻ bảo hiểm y tế miễn phí để đi khám, chữa bệnh.
từ tháng mười hai năm hai nghìn mười bảy bà xuyên bắt đầu được hưởng chế độ lương hưu hàng tháng và được cấp thẻ bảo hiểm y tế miễn phí để đi khám chữa bệnh

Sáng tạo nhưng tỷ lệ tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện nói chung trong cả nước vẫn còn thấp so với tiềm năng. Nguyên.
Là do bảo hiểm xã hội tự nguyện chỉ có hai chế độ, đó là hưu trí và tử tuất.
Hơn nữa phải đóng tận 20 năm mới được hưởng lương hưu nên chính sách chưa hấp dẫn người tham gia.
Trong khi đó, quyền lợi ngay trước mắt mà người dân cần đó là chế độ về ốm đau, thai sản thì chính sách này chưa đáp ứng được.
Hơn 2 năm diễn ra dịch bệnh Covid-19 khiến cho đời sống, nhất là người lao động tự do.
Lao động khu vực phi chính thức gặp nhiều khó khăn, thu nhập bị giảm sút nghiêm trọng.
Việc này ảnh hưởng không nhỏ đến việc thực hiện mục tiêu phát triển người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Theo tinh thần nghị quyết 28 nqtvk về cải cách chính sách bảo hiểm xã hội.
Tuy nhiên, bằng nhiều cách làm sáng tạo, linh hoạt, ngành bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Cũng như bảo hiểm xã hội các địa phương đã vào cuộc một cách quyết liệt.
Nhằm đưa chính sách bảo hiểm xã hội tự nguyện đến với người dân.
Trong chương trình hôm nay, chúng tôi mời đến trường quay giáo sư tiến sĩ Giang Thanh Long.
Giảng viên cao cấp trường Đại học Kinh tế Quốc dân để trò chuyện và bàn luận chung quanh chủ đề này.
xin chân trọng cảm ơn giáo sư tiến sĩ giang thanh long đã tham gia chương trình hôm nay
Vâng, xin chào anh và cảm ơn truyền hình nhân dân đã mời tôi đến bàn luận về vấn đề này.
Vâng, thưa giáo sư tiến sĩ Giang Thanh Long, phát triển người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện là một nhiệm vụ không dễ dàng của ngành bảo hiểm nói chung và của bảo hiểm xã hội các địa phương nói riêng. Theo ông thì tại sao lại khó khăn và nguyên nhân khó khăn đến từ đâu? Trước đây chúng ta thu hút cái người tham gia bảo hiểm tự nguyện đã khó khăn rồi, thì sau đại dịch Covid do tác động của rất nhiều các vấn đề.

Tuy nhiên thì để có một cái vấn đề là những người hộ nghèo hay là cận nghèo hoặc là những nhóm đối tượng khác.
Thì được nhà nước hỗ trợ, nhưng mà lại có một cái mức hỗ trợ là dựa trên cái chuẩn nghèo đấy, chuẩn nghèo của nông thôn.
Cho nên là nếu như bây giờ tôi đóng 1 triệu thì tôi cũng vẫn chỉ được hỗ trợ là trên cùng một cái mức.
Giống như những người khác đóng 3 triệu hay 4 triệu.
Chính vì lý do đó thì khi chúng tôi phỏng vấn một số người lao động.
Người ta nói rằng là hiện nay với cái cách mà hỗ trợ như vậy thì nó cũng chưa đảm bảo cái sự công bằng.
Giữa các cái nhóm liên.
Và họ rất mong muốn là có tìm cách hỗ trợ khác để nó đảm bảo hơn, để tạo được cái động lực.
Cái thứ hai tức là vấn đề liên quan đến chế độ hưởng.
Hiện nay thì bảo hiểm xã hội tự nguyện thì người tham gia chỉ có hai chế độ mà trong dài hạn.
Đấy là hưu trí và tử tuất.
Nghĩa là người ta phải đóng ít nhất là 20 năm thì người ta mới có thể được hưởng các cái chế độ có liên quan.
Tuy nhiên thì đối với những người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện đấy là lao động phi chính thức.
Lao động tự do.
Thế cho nên những cái quyền lợi sát sườn đối với họ trong cái công việc, ví dụ như là tai nạn lao động này.
Ốm đau này, thậm chí là thai sản này, rồi các cái vấn đề liên quan thất nghiệp.
Đặc biệt là Covid, thất nghiệp chúng ta đã nhìn thấy rất rõ.
Thì nó dẫn đến là người ta không được hưởng bất kỳ cái chế độ nào.
Cho nên đây cũng là một cái cú sốc đối với những người tham gia.
Tức là họ thấy rằng rõ ràng là những thứ chúng tôi đã tham gia nhưng mà đến lúc mà tôi cần.
Các cái quyền lợi thì tôi lại không được mà tôi lại phải chờ đến tận 20 năm.
Được hưởng hưu trí và tử tuất.
Thì đấy là một cái điều là về mặt chính sách nó cản trở.
Cái thứ hai thì tôi nghĩ rằng là nó liên quan vấn đề là tuyên truyền.
Như chúng ta đều biết là lao động tự do, lao động phi chính thức.
Thì họ có một cái đặc trưng rất là khác biệt với những lao động chính thống.
Đấy là gì? Đấy là họ cái mức độ di biến động của họ rất là cao.
Rồi công việc của họ thay đổi liên tục.
Đặc biệt là những cái mùa như thế này chúng ta đều thấy những người di cư.
Từ những vùng khác đến Hà Nội chẳng hạn, đúng không?
Để có thể có thêm tăng thêm thu nhập cuối năm.
Thế thì rõ ràng là trong quá trình này nếu như mà tại địa phương.
Mà lại tìm đến những người người ta đang ở địa phương đấy.
Để mà tuyên truyền vấn đề liên quan bảo hiểm.
Thì rõ ràng là người ta sẽ không ở địa phương nữa.
Thế thì làm thế nào để tuyên truyền được họ thì thực sự đấy là một vấn đề rất khó.
Với cả cơ quan bảo hiểm xã hội Việt Nam cũng như là địa phương.
Thế ngoài ra này thế này, thậm chí cả những người địa phương.
Chúng tôi đã từng quan sát rồi là họ rời gia đình, rời nhà.
Lúc khoảng 5 giờ sáng, thậm chí sớm hơn.
Và họ về lúc 11 giờ đêm.
Thế thì làm thế nào để một cái công chức về bảo hiểm xã hội?
Họ có thể là tuyên truyền được.
Bởi vì là đấy là cái ngoài giờ làm việc rồi.
Đúng không ạ?
Chính vì lý do đó thì tôi nghĩ rằng là.
Là nó là một cái vấn đề khó.
Ngoài ra thì hiện nay là cơ quan bảo hiểm xã hội Việt Nam.
cũng có rất nhiều các kênh tuyên truyền khác nhau
Ví dụ như thông qua website.
Nhưng thực tế thì khi chúng tôi phỏng vấn thì thấy rằng là.
Cũng ít người người ta quan tâm website lắm.
Cái thứ ba tôi nghĩ là nó liên quan đến vấn đề là.
Bản thân cái đặc trưng của cái người lao động.
mà tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Thì thực tế thì chúng ta cũng phân tích là.
Lao động đấy là những người lao động tự do.
Không phải là họ thu nhập thấp đâu.
Có nhiều người thu nhập cũng tương đối là cao.
Nên tuy nhiên thì là họ nhiều khi họ.
Họ chưa thực sự có một cái văn hóa.
Nó gọi là văn hóa tham gia bảo hiểm xã hội.
Tức là họ chưa tính đến vấn đề rủi ro.
Và trước hết là họ phải xử lý các vấn đề trước mắt.
Ví dụ như là tiêu dùng cho gia đình này.
Cho con cái học hành này.
Rồi chăm sóc sức khỏe vân vân.
Thì còn đâu họ nói rằng là.
Thôi là cứ lo cái này trước đã.
Thế còn đâu đến lúc mình mà bị làm sao.
Thì tính sau.
Thì tôi nghĩ rằng đấy cũng là một cái nữa là.
Một cái rào cản.
Đấy là thường mà cũng giống như các quốc gia khác thôi.
Đấy người ta gọi là văn hóa tham gia bảo hiểm thấp.
Đấy, và như vậy là chúng ta thấy rằng là.
Có rất nhiều cái yếu tố nó khiến cho cái.
Cái việc tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Là nó có phát triển.
Nhưng thực sự là nó chậm hơn so với chúng ta mong muốn.
Nghị quyết 28 về cải cách chính sách bảo hiểm xã hội.
Đặt mục tiêu phần đầu đến năm 2025.
Thì nông dân và lao động khu vực.
Phi chính thức tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Chiếm khoảng 2,5% lực lượng.
Lao động trong độ tuổi. Cho đến nay thì.
Tỷ lệ tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện đã đạt được.
Bao nhiêu phần trăm trong mục tiêu thưa ông?
Và liệu chúng ta có thể đạt được mục tiêu về tỷ lệ?
Người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện vào năm 2025.
Theo tinh thần của nghị quyết 28 đề ra không?
Và tại sao?
Theo như các báo cáo của cơ quan bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Cũng như là một số các tính toán của chúng tôi.
Từ các dữ liệu liên quan đến khảo sát lao động việc làm.
Với các câu hỏi liên quan đến bảo hiểm.
Thì thấy rằng là hiện nay cái tỷ lệ người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Là chiếm khoảng 2,2.
Lao động trong độ tuổi.
Như vậy là trong so với cả cái.
Mục tiêu là 2,5.
Vào năm 2025, như vậy chúng ta còn khoảng.
Đến 0,3 điểm phần trăm.
Với mục tiêu đó.
Thế như vậy là nếu như tính lao động.
Trong độ tuổi chúng ta cứ tính tạm thời là khoảng là.
Thì như vậy từ nay đến năm hai nghìn.
Chúng ta cần phải thu hút thêm khoảng.
Người nữa để tham gia vào.
Bảo hiểm xã hội tự nguyện.
thì mới đạt được mục tiêu là hai năm
Thế thì cá nhân tôi thì cho rằng là thế này.
Cái việc gặp khó khăn.
Hay là thuận lợi thì nó phụ thuộc rất lớn.
Vào cái tình hình kinh tế xã hội.
Tôi lấy ví dụ như là hiện nay nếu như chúng ta.
Phục hồi kinh tế mà nó không nhanh như chúng ta.
Mong đợi hoặc do rất nhiều các cái yếu tố.
Khác nhau, ví dụ trong và ngoài nước.
Thì dẫn đến là có thể là cái vấn đề lao động việc làm.
Nó chưa được phục hồi hoàn toàn.
Và vì lý do đó nó tác động rất lớn đến các vấn đề.
Giống như là thời kỳ Covid đấy là gì, là kinh tế nó bấp bênh, thu nhập bấp bênh thì rõ ràng.
Nó là một cái yếu tố rất lớn khiến.
Nó cản trở cho cái người lao động mà vốn dĩ.
Công việc đã bấp bênh rồi, thu nhập bấp bênh thêm.
Thì như vậy họ sẽ không có cái mong muốn tham gia.
Thế cho nên tôi nghĩ cái căn cơ.
Vẫn chính là cái sự thay đổi của cái nền kinh tế.
Nếu như chúng ta cải thiện được cái.
Tốc độ tăng trưởng, cải thiện được.
Việc làm và thu nhập thì đương nhiên những cái người mà.
Kể cả khu vực phi chính thức họ cũng được.
Cải thiện vấn đề đấy thì họ sẽ có.
Cái động cơ, động lực để tham gia. Cái thứ hai.
Tôi nghĩ rằng là hiện nay nó phải cũng.
Tùy thuộc nữa là về vấn đề liên quan đến.
Cách chúng ta.
Tiếp cận và hỗ trợ những người khó khăn như vậy.
Có thể là do cái mức đóng khác nhau.
Thế nhưng mà họ lại có cái mức.
Hỗ trợ giống hệt nhau. Và vì do đó.
Thì nó cũng là một cái yếu tố mà chúng tôi phỏng vấn.
Người lao động người ta nói rằng là nó không tạo ra.
Động lực nó to lớn. Ví dụ tôi đóng 5 triệu.
So với anh đóng chỉ có 1 triệu thôi.
Thì cái mức hưởng, cái mức hỗ trợ của tôi.
Chỉ có khoảng là 200.000 giống hệt nhau.
Thì thực ra nó cũng không phải là một cái động cơ.
Cho những người 5 triệu đóng nhiều hơn so với người 1 triệu.
Hay 2 triệu. Nên tôi nghĩ rằng đấy là.
Cũng là một cái mà chúng ta cần phải cân nhắc khi cải cách.
Chắc chắn là cái việc tuyên truyền.
Chúng ta phải có hình thức nào đó.
Để thay đổi, để làm sao họ nhận biết được rằng là đấy.
Trong quá trình mà anh đi làm việc.
Và đặc biệt là với cái.
Bức tranh của Covid anh cho thấy rằng là.
Anh có rất nhiều các rủi ro có liên quan, cho nên tham gia.
Bảo hiểm xã hội đấy là một trong những cái.
Cái điều rất quan trọng. Thế và.
Cái nữa thì tôi nghĩ rằng là chúng ta cũng đang.
Cân nhắc đến trong cái sửa đổi luật đấy là.
Có thể đưa thêm các cái chính sách chế độ.
Vào cho cái bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Cho nên là tất nhiên trong 1-2 năm thì nó.
Thay đổi một cách rất nhiều thứ như vậy.
Là rất là khó, nhưng tuy nhiên tôi nghĩ rằng là.
Cái mục tiêu lâu dài đấy là giữ.
Người trong hệ thống bảo hiểm. Có thể là.
Đến năm 2025 chưa chắc mình đã đạt được.
Đúng không? Nhưng tôi nghĩ.
Cái đấy nó không phải là vấn đề quá lớn mà có thể.
thậm chí là ngay sau hai nghìn hai mươi năm mình có thể đạt đến
Thậm chí 3% nếu như mình có sự thay đổi.
Căn cơ về các chính sách thì thu hút họ hơn.
Cho nên là tôi vẫn nghĩ rằng là.
Cái mục tiêu bền vững đấy chính là.
Giữ chân cái người tham gia bảo hiểm.
Xã hội ở lại hệ thống để thấy rằng là.
Bây giờ họ đóng góp để sau này chính là họ hưởng.
Những cái gì họ đóng góp thay vì là gì là họ.
Cứ đi ra lại đi vào, đi ra lại đi vào.
Làm cho cái sự bất ổn của hệ thống rất là nhiều.
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ của giáo sư.
giang thanh long và ngay sau đây xin mời giáo sư
Cùng quý vị khán giả theo dõi một clip của Truyền hình Nhân dân thực hiện.
Theo Tổng cục Thống kê.
Việt Nam có khu vực phi chính thức.
Rất lớn với quy mô khoảng 30.
GDP của cải xã hội do.
Người lao động ở khu vực phi chính thức tạo ra.
Đóng góp tích cực vào GDP quốc gia.
Tuy vậy, người lao động khu vực phi chính thức.
Thường là những người yếu thế, dễ bị tổn thương.
Việc làm bấp bênh, thiếu ổn định.
Không có hợp đồng lao động, không được hưởng.
Bảo hiểm xã hội và không được chi trả.
Các chế độ phụ cấp và các khoản phúc lợi xã hội.
Để đảm bảo an sinh xã hội cho khu vực này.
Nhà nước đã ban hành chính sách bảo hiểm xã hội.
Tự nguyện từ năm 2008.
Nhằm tạo cơ hội cho mọi người lao động.
Ở khu vực phi chính thức được tham gia bảo hiểm xã hội.
Tuy nhiên, hiện số người tham gia bảo hiểm xã hội.
Tự nguyện của cả nước mới chỉ đạt 1,508 triệu người.
So với mấy chục triệu lao động.
Trong khu vực phi chính thức.
Thì đây là một con số rất nhỏ.
Trong nhóm đối tượng như lao động trẻ.
Lao động khu vực phi chính thức chiếm tỷ trọng lớn.
Trong lực lượng lao động lại rất hạn chế.
Về khả năng tài chính để tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
nếu không có sự hỗ trợ của nhà nước trong đóng góp.
Anh Lê Tiến Thành ở xã Phương Trung.
huyện Thanh Oai, thành phố Hà Nội.
Năm nay ngoài 30 tuổi.
Là lao động tự do, làm nông nghiệp tại nhà.
Nhiều năm nay dù đã được vận động tuyên truyền.
Nhưng anh còn băn khoăn.
Chưa tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Vì cho rằng các chế độ của chính sách chưa hấp dẫn.
Linh hoạt cũng như chưa đáp ứng được nhu cầu.
Những lao động trẻ.
Tôi nghĩ là bây giờ cái bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Thì có mỗi hai hình thức.
Là bảo hiểm của hưu trí.
Thì nếu như bảo hiểm xã hội thì tự nguyện.
Mà có tích hợp thêm cái bảo hiểm y tế nữa.
Để chăm sóc sức khỏe nữa.
Thì mọi người sẽ tìm đến nhiều hơn.
Và sẽ tham gia cái bảo hiểm này nhiều hơn.
Bà Lê Thị Nụ ở xã Ninh Giang.
Huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình.
Năm nay 60 tuổi, mở một cửa hàng buôn bán nhỏ.
Tại nhà, thu nhập không cao.
Hiện tại sức khỏe của bà Nụ vẫn ổn định.
Và có thể tiếp tục buôn bán để có thu nhập chi tiêu hàng ngày.
Tuy nhiên, đã không ít lần bà Nụ.
Trăn trở nghĩ đến.
Tuổi già sẽ bị phụ thuộc vào con cái.
Khi không có lương hưu.
Bà cũng biết đến chính sách bảo hiểm xã hội tự nguyện của nhà nước.
Nhưng còn băn khoăn chưa tham gia.
Vì thời gian đóng những 20 năm.
Sẽ rất lâu được hưởng lương hưu.
So với những người trong độ tuổi của bà Nu.
Cũng muốn tham gia bảo hiểm tình nguyện đấy nhưng mà căn bản.
nhưng mà cân bản điều kiện mình thu nhập
Nó còn đang kém.
Thời gian nó kéo dài quá.
Bây giờ làm sao mà rút ngắn thời gian lại.
Cho bà con.
Không có sau này nó xảy ra rủi ro bây giờ nó.
Tuổi này nó.

Lúc mình hưởng được cái bảo hiểm đấy.
Thì nó quá là ấy rồi.
Chính sách bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Nó chưa hấp dẫn là đúng thôi.
Bởi vì là nó đóng ít, thưởng ít.
Và rõ ràng rằng là nó chỉ là một cái.
Chỗ dựa có tính chất là.
Ở cái mức tối thiểu khi về già.
Và nhà nước thì có hỗ trợ.
Nhưng mà trước đây thì chúng ta hỗ trợ 30.
Cho hộ nghèo.
hai mươi năm cho hộ cận nghèo
Nhưng bây giờ hộ nghèo và hộ cận nghèo đã gần hết rồi.
Thì các cái hộ.
chỉ có mười

thì chúng ta có thể hỗ trợ
Chúng ta nên hòa đồng làm sao đó để chúng ta nâng cái mức.
Có cái 10% này lên này.
Cái xu hướng của chúng ta là chúng ta.
Khuyến khích để cho người lao động.
Tham gia vào cái hệ thống bảo hiểm xã hội của chúng ta đã.
Mặc dù chính sách bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Có vai trò rất quan trọng đối với người lao động.
Nhưng nhiều người chưa biết hoặc hiểu.
Chưa đầy đủ về ý nghĩa, nội dung.
Chính sách bảo hiểm xã hội, thậm chí nhầm lẫn.
Với bảo hiểm thương mại khác do thiếu thông tin.
Tuy nhiên cũng phải nói rằng.
Chính sự khác biệt lớn trong thụ hưởng.
Các chế độ giữa bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Và bảo hiểm xã hội tự nguyện là một trong những nguyên nhân.
Khiến chính sách bảo hiểm xã hội không hấp dẫn.
Người tham gia, trong khi các rủi ro.
Trước mắt về mất thu nhập như.
Ốm đau, thai sản, nuôi con nhỏ.
Có ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống cá nhân.
Thì lại không được hỗ trợ, chia sẻ.
Bên cạnh đó, việc thời gian tham gia.
Chờ đợi quá lâu để được hưởng chế độ.
Hưu trí và tử tuất đã khiến người.
Lao động không mặn mà với bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Xin được tiếp tục chương trình với giáo sư tiến sĩ Giang Thanh Long.
Thưa giáo sư, ông đánh giá như thế nào?
Về sự vào cuộc của toàn ngành bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Trong việc phát triển người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Nhất là trong những năm gần đây.
Tôi nghĩ là một trong những cái điều rất cơ bản.
Nó đóng góp cho việc là thay đổi.
Cái hình thức của cơ quan bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Cũng như các cái chính quyền địa phương.
Trong việc là thúc đẩy người dân tham gia bảo hiểm xã hội.
Nói chung và bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Riêng trong những năm gần đây là.
Chính là cái bản lề của nghị quyết 28.
Và sau đó là có nghị quyết một.
Của chính phủ vào năm 2019.
Để triển khai thực hiện cái nghị quyết 2018.
Thế thì ở đây thì nó thể hiện rất là rõ là này, tức là.
Cơ quan bảo hiểm xã hội Việt Nam là họ rất chủ động.
Làm việc với chính quyền các địa phương.
Không chỉ là tỉnh mà thậm chí ở các cấp thấp hơn.
Như là huyện và đặc biệt các cơ quan bảo hiểm xã hội.
Ở cấp huyện là nơi mà.
Giám sát được tất cả những cái hoạt động liên quan.
Các cái cấp thấp hơn, ví dụ cấp xã.
Hoặc là thậm chí là thôn tổ thì họ đã triển khai.
Rất nhiều các hoạt động khác nhau.
Và việc đầu tiên tôi thấy rất rõ đấy chính là cái.
Công tác tuyên truyền.
Tức là họ tuyên truyền thường xuyên với cả người dân.
Tại địa phương là tham gia bảo hiểm xã hội.
Thì có cái gì, có lợi như thế nào.
Rồi phòng chống rủi ro ra làm sao.
Nếu như mà tham gia thì được hưởng như thế nào.
Tuy nhiên thì như chúng ta đều thấy rõ là.
Hiện nay thì rõ ràng là.
Nhóm đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Với cả tự nguyện nó rất khác nhau về cái đặc trưng.
Về lao động. Chính vì lý do đó thì mặc dù đã có.
Những cái thay đổi rất lớn về cái công tác.
Tuyên truyền rồi công tác vận động.
Người dân tham gia thì cái sự thay đổi.
Thể hiện là bằng cái tỷ lệ tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Đã có tăng nhưng mà thực sự là nó.
Do rất nhiều cái yếu tố khác nhau thì nó vẫn chưa.
Tăng như chúng ta mong muốn. Cho nên nó đòi hỏi là.
Cơ quan bảo hiểm xã hội Việt Nam cũng như.
Các chính quyền địa phương phải tiếp tục nỗ lực.
Hơn nữa trong cái việc là thúc đẩy người dân tham gia.
Thưa giáo sư, có thể thấy là.
Toàn ngành bảo hiểm xã hội Việt Nam đã vào cuộc.
Một cách quyết liệt để phát triển người tham gia.
Bảo hiểm xã hội tự nguyện. Theo ông thì ở khu vực.
Phi chính thức có nhận thức được hết tinh thần.
nhân văn của chính sách bảo hiểm xã hội tự nguyện
Qua sự vào cuộc của ngành bảo hiểm hay không và tại sao?
Tôi cũng vẫn.
Khẳng định rằng là cái.
Công tác tuyên truyền của ngành bảo hiểm.
Xã hội đã được thay đổi rất là lớn nếu so.
Cách đây khoảng chục năm khi mà tôi cũng tham gia.
Những cái hoạt động liên quan để nghiên cứu.
Thì đến bây giờ thực sự là họ rất nhiều công cụ.
Để làm thay đổi. Thế tuy nhiên có.
Hai vấn đề mà khiến cho.
Cái nhận thức về vấn đề bảo hiểm xã hội.
Thực ra là vẫn chưa được cải thiện.
Quá nhiều. Ở cái chỗ thứ nhất là.
Do cái công tác tuyên truyền của mình.
Có thể là do nó không khớp về mặt thời gian.
Không khớp về mặt đối tượng. Chính vì lý do đó.
Làm cho cái việc tuyên truyền ấy.
Nó trở nên là khó khăn. Tôi lấy.
Ví dụ như hiện nay nếu như ngay cả những người.
Có chuyên môn đọc về vấn đề liên quan đến bảo hiểm chẳng hạn.
Thì anh đóng như thế nào, anh hưởng như nào.
Thực ra là nó là một cái vấn đề.
Rất là rối rắm mà tức là đọc đại khái.
Để hiểu được căn cơ ấy.
Thì nó không phải là ít.
Thời gian đâu. Thế chính vì lý do đó thì tôi nghĩ rằng là.
Có những cái mà tuyên truyền nó ngắn hơn.
Làm sao người ta nói rằng à, nếu anh đóng từng đây.
Thì anh có thể hưởng từ đây thì nó đã tạo ra.
Một cái bức tranh rất rõ cho người tham gia. Nhưng cái thứ.
Hai, tôi nghĩ là nó vẫn khó khăn chủ yếu là từ.
Phía cái đối tượng mà chúng ta đang tiếp cận.
Đến từ một mặt là đời sống của họ.
Cũng chưa phải là tốt.
Vẫn còn khó khăn. Thế cho nên là họ phải lo.
Vấn đề trước mắt trước, rồi sau đó họ sẽ lo.
Các vấn đề lâu dài, bởi vì bản thân họ biết là khi.
Tham gia thì họ chỉ hưởng hai chế độ đấy là.
Hưu trí tử tuất mà sau 20 năm đóng.
Cho nên là họ nghĩ là phải cân đối.
Mọi thứ trong trước mắt đã. Chứ nếu bây giờ.
Mình đã có thêm các chế độ khác trong ngắn hạn là nếu.
Anh đóng, anh có thể hưởng ngay thất nghiệp và.
Năm tới anh có thể hưởng ngay cái tai nạn.
Lao động nếu như anh có, hoặc là hưởng ngay cái.
Thai sản vân vân. Thế thì rõ ràng là họ sẽ có.
Cái hành vi sẽ thay đổi ngay. Tuy nhiên.
Thì cứ giả sử rằng chúng ta vẫn giữ.
Cái chế độ như cũ đi. Thế thì như vậy là rõ ràng.
Người ta sẽ phải là gì, cân nhắc giữa cái chi tiêu.
Bây giờ với chi tiêu trong tương lai đấy chính là.
Cái việc đóng cho bảo hiểm. Thế thì.
Nó dẫn đến một cái tình trạng tức là.
Làm cho cái người lao động.
Mà thực sự có thu nhập thấp họ.
Cảm thấy là rất là thờ ơ. Mặc dù họ biết.
Rằng là nếu họ có tham gia bảo hiểm.
Thì họ sẽ có những chế độ này, chế độ kia.
Trong tương lai. Thế nhưng mà trên thực tế thì như tôi.
Vừa nói là do phải cân nhắc rất nhiều.
Các vấn đề liên quan. Cái nữa là thế này, trong quá.
Đặc biệt trong vừa rồi, trong quá trình.
Mà tham gia khảo sát ở một số nơi.
Cũng như là thảo luận rất sâu về vấn đề bảo hiểm ấy.
Thì tôi thấy một cái điều rất rõ là.
Nhiều khi người ta nhầm lẫn giữa bảo hiểm.
Xã hội với cả những cái hình thức khác.
Có liên quan ví dụ như là tiết kiệm tại ngân hàng.
Hay là mua bảo hiểm tư nhân.
Bởi vì giữa hai những cái hình thức đó là.
Hoàn toàn khác nhau. Đấy thì rõ ràng là.
Thuật ngữ là bảo hiểm xã hội mà.
Xã hội tức là lấy cái số đông.
Để chia sẻ rủi ro cho số ít.
Và như vậy là trong cái trường hợp này là.
Ở góc độ nào đó nhà nước đã đứng ra.
Bảo trợ cho vấn đề đấy, tức là anh.
Có rủi ro thì lập tức là anh có thể được.
Bảo trợ, đúng không? Anh có thể.
Được bao phủ bởi các cái chế độ khác nhau.
Tuy nhiên thì đôi lúc người ta lại so sánh là.
Nếu tôi tham gia bảo hiểm.
Xã hội thì tôi được lãi từng đây.
trong khi đó tôi gửi ngân hàng tôi được lãi đến đây
Thực ra cái tính chất nó hoàn toàn khác nhau, cho nên tôi nghĩ rằng là.
Cái công tác tuyên truyền nó cũng cần phải.
Làm rõ là khi anh tham gia đấy thì.
Cái trách nhiệm xã hội của anh, trách nhiệm với cộng đồng.
Trách nhiệm với gia đình nó như thế nào xung qua cái bảo hiểm xã hội. Nó khác hẳn với cả cái việc là anh gửi tiền vào trong.
Điều gì xảy ra nếu như bây giờ một cái ngân hàng?
Nó làm ăn bết bát à, đúng không? Thế thì rõ ràng.
Tiền anh mất hết cũng rất khó được.
Có thể bảo vệ, nhưng mà trong trường hợp anh tham gia.
Bảo hiểm xã hội thì rõ ràng là đã có.
Rất điều luật rất rõ ràng là rõ gì nhà nước.
Đứng ra bảo trợ vấn đề đó. Cho nên.
Trong mọi hoàn cảnh anh đều được hưởng theo đúng cái chế độ được.
Được quy định trong pháp luật.
Thưa giáo sư, ngoài câu chuyện nỗ lực vận động.
Tuyên truyền người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Thì việc cốt lõi là chính sách và làm sao.
Thực sự hấp dẫn người tham gia.
Với các quyền lợi sát sườn với họ. Như vậy.
thì bảo hiểm xã hội tự nguyện chỉ có hai chế độ là
Hưu trí và tử tuất. Ông có những phân tích.
Chuyên sâu gì về các chế độ hiện nay của.
Bảo hiểm xã hội tự nguyện. Bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Hiện nay chỉ có hai chế độ thôi, chế độ dài hạn.
Bởi vì khi mình đóng mình nhìn thấy 20 năm nữa.
Mình mới hưởng đấy là hưu trí và tử tuất.
Thì đấy là cái mà nó làm cản trở.
Rất là rõ, đặc biệt với những người có.
Thu nhập thấp thì họ nghĩ rằng là bây giờ.
Thôi tôi cứ chi tiêu bây giờ đã làm gì có đủ.
Tiền đâu mà đóng đến tận 20 năm nữa mới hưởng.
Đấy là cái tâm lý rất chung bây giờ. Và khi chúng tôi.
Đi phỏng vấn các cái lao động tự do.
Họ đều nói như vậy, thu nhập của em bây giờ bấp bênh.
Giờ đóng rồi lại đến 20 năm nữa được.
Mà chưa chắc đã được sống đến 20 năm nữa.
Mà hưởng. Đấy là cái quan niệm rất chung của họ.
Thế trong khi đó thì những cái mà như.
Chúng ta cũng đã vừa nói là.
Quyền lợi rất là sát sườn, ví dụ như là.
Thất nghiệp này rồi.
Bảo hiểm y tế này.
Rồi ốm đau thai sản vân tất cả.
Tai nạn lao động, những cái đấy là thường xuyên có thể xảy ra.
Với những lao động tự do thì.
Họ lại không có. Chính vì lý do đó thì họ.
Thấy rằng là bây giờ đóng thì tôi chờ đến.
Tận 20 năm nữa mới được hưởng. Nên tôi nghĩ.
Rằng là tuyên truyền là một chuyện nhưng mà rõ ràng.
Là cái cách thức để chúng ta.
Làm sao tăng được cái quyền lợi cho cái người.
Tham gia đóng bảo hiểm, thậm chí có những người.
Nói rằng là sẵn sàng có thể đóng thêm.
Để mà gì ạ? Để tăng cái quyền lợi đấy.
Nhưng mà rõ ràng bây giờ trong quy định luật hiện nay.
Của chúng ta chỉ có hai chế độ. Chứ đấy là.
Một cái rào cản rất lớn đối với họ. Ngoài ra.
Thì tôi nghĩ là thế này, tức là bản thân cái người.
Phi chính thức ấy, hoặc là lao động tự do thì họ cũng có.
Rất nhiều những cái vấn đề trăn trở trong.
Cái chuyện là bây giờ làm thế nào để có thể là.
Tính toán được cái việc là.
Tôi tham gia như vậy thì tôi sẽ.
Được hưởng như thế nào. Thì trên thực tế.
Hiện nay thì cái công thức để tính của chúng ta.
Nó cũng khá là lằng nhằng, đúng không? Dẫn đến là.
Bây giờ nhiều người ta muốn là thế giả sử bây giờ em đóng.
Từng đây, mức từng đây thì là được hưởng.
Bao nhiêu, đúng không? Thế thì rõ ràng.
Bây giờ nếu bình thường nếu như trong trong.
Các cái website của các cái.
Công ty bảo hiểm tư nhân.
Chẳng hạn thì rất đơn giản, anh cho số tiền vào.
Năm nay đóng bao nhiêu lập tức nó sẽ ra.
Ngay một cái đầu đầu tiền ở cuối cùng đúng không? Nhưng mà hiện nay.
Chúng ta là thực ra vẫn chưa có cái đấy.
dẫn đến là nhiều người người ta cũng bảo là
Thế giờ em đóng mỗi tháng là từng đây tiền thì em được.
Bao nhiêu tiền. Bao giờ cũng thấy cái quyền lợi sát sườn.
Mà họ phải tính là tôi được bao nhiêu.
Tiền. Thì tôi nghĩ rằng là những cái.
Tuyên truyền là rất cơ bản thôi mà họ rõ ràng.
Bây giờ mình hoàn toàn mình có thể làm được thì mình cần.
Phải tăng cường nó lên để làm sao.
Người ta hiểu biết thật rõ hơn về.
Các cái chế độ chính sách họ được hưởng.
Thì như vậy họ sẽ có cái động cơ động lực để tham gia.
Thì tôi nghĩ là đấy là cái điều rất là.
Quan trọng. Vâng. Thưa giáo sư.
Có thể nói là hiện nay đang là giai đoạn rất khó khăn.
Đối với phát triển người tham gia bảo hiểm xã hội.
Tự nguyện. Chúng ta sắp bước sang năm 2000.
hai nghìn hai mươi bốn như vậy là chỉ còn hai năm
Để nỗ lực phấn đấu thực hiện mục tiêu phát triển.
Người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
theo tinh thần của nghị quyết hai mươi tám
Là một chuyên gia về chính sách an sinh xã hội.
Giáo sư có những lưu ý cụ thể gì?
Cho ngành bảo hiểm trong việc sửa đổi?
Bổ sung chính sách bảo hiểm xã hội tự nguyện để.
Sang năm thông qua luật bảo hiểm xã hội sửa đổi.
Thực ra thì hiện nay trong cái.
Bản dự thảo luật bảo hiểm xã hội.
Sửa đổi người ta đã có một số các.
Cái chính sách mới.
Đối với bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Tôi lấy ví dụ như là sẽ có chế độ.
Thai sản cho phụ nữ tham gia.
Chế độ bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Thì đấy là một cái mới.
Tức là chúng ta sẽ đưa dần các cái chế độ.
Bảo hiểm xã hội ngắn hạn.
Bởi vì đây là một trong những cái điểm cốt lõi.
Mà nó cũng là cái điểm cản trở.
Đối với bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Thế cho nên là tôi nghĩ rằng đấy là một trong những yếu tố rất quan trọng.
Để thúc đẩy cho cái người.
Lao động tự do.
Lao động phi chính thức người ta có thể tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Với các chế độ ngắn hạn.
Tôi nghĩ rằng là sau này là khi mà có điều kiện.
Thì chúng ta cũng dần dần mở rộng các chế độ.
Để làm sao đảm bảo rằng là.
Các chế độ của cái bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Nó giống như chế độ bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Điều đó nghĩa là không có sự phân biệt giữa bắt buộc và tự nguyện.
Thì chỉ có điều là có thể do cách đóng khác nhau.
Hoặc do cách tính toán khác nhau.
Mà thôi, chứ còn đâu các chế độ chắc chắn là phải giống nhau.
Thế và tôi nghĩ rằng là.
Cũng có một cái điều nữa mà.
Rất nhiều người lao động người ta cũng mong muốn là.
Thì là hiện nay có sự tích hợp giữa cái bảo hiểm xã hội.
tự nguyện mà người ta đang tham gia
Với cả cái bảo hiểm y tế.
Mà người ta cũng đang tham gia, bởi hiện nay người ta đang mua, đang tham gia với các cái.
Mức khác nhau. Cho nên nếu bây giờ.
Người ta có thể tích lũy, tích hợp lại.
Thành một cái nhóm để cho.
Giống như người tham gia bảo hiểm xã hội.
Bắt buộc thì rõ ràng là cũng thuận lợi hơn.
Cho cái người lao động tham gia.
Tôi nghĩ rằng là cái này nó sẽ phải là.
Tính toán rất là chi tiết của Bộ Lao động.
Của cơ quan bảo hiểm xã hội cũng như các cơ quan liên quan.
Nhưng mà tôi hy vọng rằng là trong thời gian ngắn.
Để mà thúc đẩy được toàn dân.
Tham gia bảo hiểm xã hội thì chắc chắn.
Là cái phần còn lại rất lớn của cái.
thị trường lao động chúng ta
Đấy là lao động phi chính thức và lao động tự do.
Sẽ là những người phải tham gia.
Với các cái chế độ mà nó đảm bảo.
Giống như người tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Một cái điểm nữa tôi nghĩ là cũng rất quan trọng.
Là chúng ta cần phải cân nhắc về vấn đề là.
Hỗ trợ mức đóng khi cho.
Những người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Thì như tôi vừa nói hiện nay là.
Người ta đóng ở cái mức khác nhau, thế nhưng mà cái mức hỗ trợ.
Khá là giống nhau. Thế thì ví dụ như trong.
Trường hợp của Trung Quốc chẳng hạn, thế thì người ta nói rằng là.
Bây giờ tôi sẽ hỗ trợ trên phần trăm của mức đóng.
Người ta gọi là theo cái thuật ngữ.
Người ta gọi đây là đồng đóng góp.
Tức là gì? Anh đóng 100 nhân dân tệ.
Tôi hỗ trợ cái phần trên 100 nhân dân tệ đấy.
Anh đóng 200, tôi hỗ trợ trên cái phần 200.
Như vậy nó giống như kiểu một cái tỷ lệ.
Nhất định nào đó thì nó sẽ rất tốt.
Là tạo ra động lực là gì? À, tôi sẽ đóng thêm.
Để tôi có thêm. Thế và điều đó.
Thì nó cho thấy một cái ví dụ điển hình.
Là chỉ trong vòng khoảng 3 năm thôi.
Thì cái tỷ lệ tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Ở khu vực nông thôn của Trung Quốc ấy.
Nó tăng là từ có khoảng hơn 20.
Lên xấp xỉ 85.
Là con số tăng vọt này. Đấy là một trong những cái động cơ.
Để cho cái người lao động.
Tự do phi chính thức người ta có thể tham gia.
Bởi vì là cái quan trọng nhất.
Đối với họ đấy chính là gì? Là cái.
Khả năng đóng góp cũng như là cái mức hỗ trợ của nhà nước.
Cái tiếp đến là tôi nghĩ rằng là.
Có những cái mà chúng ta cũng cần.
Phải cân nhắc thêm trong cái quá trình.
Mà hỗ trợ các cái nhóm khác nhau.
Thì trên thực tế là cái này nó phụ thuộc.
Vào vấn đề ngân sách. Thế cho nên là.
Chúng ta không thể là làm ào ạt.
Một lúc được, đúng không ạ? Mà chúng ta cần phải lựa chọn.
Những cái nhóm đối tượng mà nó rất là.
Cần kíp trong cái quá trình.
Tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
tôi lấy ví dụ trong nghiên cứu gần đây của chúng tôi
Thấy rằng là những hộ gia đình nào ấy.
Những hộ gia đình lao động phi chính thức ấy.
Mà họ có nhiều con thì cái xác suất.
Để họ tham gia bảo hiểm xã hội là càng ngày càng thấp đi.
Điều đó có nghĩa rằng như cái này đã khẳng định.
Một lần nữa tức là những hộ gia đình đấy nó sẽ là.
Những gánh nặng chi tiêu hiện nay, đúng không?
Họ sẽ tập trung vào chi tiêu hiện nay hơn là chi tiêu trong tương lai.
Chính vì do đó thì chúng ta cũng cần.
Phải có những cái chế độ liên quan, ví dụ như là.
Hỗ trợ trẻ em thông qua cái việc là.
Đảm bảo được là gì, là trẻ em được đến trường.
Nhưng đồng thời là cái số tiền.
Mà hỗ trợ đấy có thể là đưa vào tài khoản.
Của bố mẹ tham gia hưu trí.
Thay vì là gì, là hỗ trợ tiền trực tiếp.
Để họ tiêu dùng ngay từ bây giờ. Thì tôi nghĩ.
Có rất nhiều cách mà rất nhiều bài học chúng ta có thể học được.
Từ các quốc gia khác. Vâng.
thưa giáo sư do chính sách bảo hiểm xã hội tự nguyện ra đời
Nhằm mang đến cho người lao động tự do.
Lao động ở khu vực phi chính thức được hưởng chế độ lương hưu.
Khi hết tuổi lao động. Tuy nhiên hiện tỷ lệ.
Người đã tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Chỉ chiếm một phần rất nhỏ so với tiềm năng mấy chục triệu.
Lao động ở khu vực này mà nguyên nhân chính.
Là do những chính sách không có chế độ ngắn hạn.
Chỉ có các chế độ dài hạn nên người tham gia.
Họ không nhận thấy được sự cần thiết.
Phải tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Để tự bảo đảm an sinh về già. Một lần nữa.
trân trọng cảm ơn sự tham gia chương trình của giáo sư tiến sĩ
Giang Thanh Long, giảng viên cao cấp trường Đại học.
huy tế quốc dân đã đồng hành cùng chúng tôi trong chương trình hôm nay
Vâng, xin cảm ơn.
Thưa quý vị, một trong những nội dung cải cách.
chính sách bảo hiểm xã hội của nghị quyết số hai mươi bốn
Nqtvk, Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Khóa 12, đó là xây dựng hệ thống bảo hiểm.
Xã hội đa tầng, trong đó từng bước mở rộng.
Chế độ của bảo hiểm xã hội tự nguyện sang các chế độ khác.
Dựa trên đóng góp của người lao động trong khu vực.
Không có quan hệ lao động, có sự hỗ trợ.
Phù hợp từ ngân sách nhà nước cho người nông dân.
Người nghèo, người có thu nhập thấp.
Lao động khu vực phi chính thức. Qua đó.
Nâng cao ý thức trách nhiệm của người lao động.
Đối với việc tự bảo đảm an sinh cho bản thân.
Điều này đang được hiện thực hóa.
Qua việc lấy ý kiến của các bộ ngành.
Và ý kiến người dân về việc sửa đổi luật bảo hiểm xã hội hai nghìn mười bốn.

Như chúng tôi rất kỳ vọng ở sự đổi thay.
Của các chính sách để mang đến những chế độ.
An sinh tốt nhất cho người dân. Xin cảm ơn.
Sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong các chương trình sau.